Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Tài, sinh năm 1986.
Trú tại thị xã Hoài Nhơn, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Tiến, sinh năm 1952, là cha ruột của Huỳnh Tiến, cùng về tội hoạt động chống chính quyền nhân dân.
Đầu năm 2019, thông qua mạng xã hội, Huỳnh Tài đã tham gia bỏ phiếu qua email trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và làm hồ sơ xin tham gia tổ chức và được cấp danh số, đồng thời sử dụng phần mềm để tham gia họp trực tuyến với các thành viên của Đào Minh Quân.
Sau khi tham gia tổ chức phản động, Tài lôi kéo cha mình là Huỳnh Tiến cùng tham gia.
Đến khi bị bắt, hai cha con Huỳnh Tiến và Huỳnh Tài đã có các hoạt động như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến.
Lôi kéo một số cá nhân tham gia và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục làm rõ để xử lý Huỳnh Tài và Huỳnh Tiến theo quy định của pháp luật.